Chiều tối và đêm nay, khu vực vùng núi Bắc Bộ sẽ có mưa rải rác.
Đồng thời nhiệt độ toàn miền lại giảm.
Sang ngày mai, phía Đông Bắc Bộ vẫn duy trì mưa trong buổi sáng.
Đến trưa và chiều trời chuyển khô ráo.
Nhiệt độ cao nhất ra động từ 14 đến 17 độ.
Trời rét, riêng khu vực vùng núi và Trung Du sẽ xảy ra rét đậm, rét hại.
Sau đó nhiệt độ sẽ tăng nhẹ nhưng cao nhất hầu hết không vượt qua ngưỡng là 20 độ.
Trong 3 ngày tới, khu vực phía Tây Bắc Bộ có mưa vài nơi.
Chủ yếu về đêm và sáng.
Trời vẫn rét đậm rét hại.
Với nhiệt độ trong 3 ngày tới không quá mức là 21 độ.
Trong đó ngày mùng 6 có nhiệt độ thấp nhất không quá 19 độ.
Trong đêm nay ngày mai, từ Thanh Hóa xuống đến Thừa Thiên Huế.
Đều có mưa trở lại.
Trong đó từ Hà Tĩnh trở vào đến Thừa Thiên Huế.
Sẽ có mưa vừa mưa to, có nơi mưa rất to.
Nguy cơ cao xảy ra lũ quét, xa lở đất và ngập úng.
Sang ngày mùng 6, mưa giảm hơn ở phần phía Bắc.
Từ ngày mai trời chuyển rét.
với nhiệt độ cao nhất là 21 hai mươi bốn độ.
Sau tăng chậm dần, phía Bắc trời rét.
Trong đêm nay ngày mai, từ Đà Nẵng đến Quảng Ngãi.
Sẽ có mưa vừa mưa to, có nơi mưa rất to.
Sang đến ngày mùng 6, vùng mưa sẽ mở rộng đến Khánh Hòa.
Nguy cơ cao xảy ra lũ quét, xa lở đất và ngập úng.
Tại khu vực trũng thấp nên người dân cần phải hết sức lưu ý.
Trời lạnh ở phía Bắc, trời mát ở phần phía Nam.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày mai sẽ là từ 25 đến 28 độ.
Sau tăng chậm dần.
Trong 3 ngày tới, Tây Nguyên vẫn có mưa nhiều.
Trong đó phần phía Nam sẽ có những điểm mưa vừa mưa to.
Kèm theo rông, tập trung chủ yếu về chiều và tối.
Nhiệt độ trong 3 ngày tới cao nhất không quá 30 độ.
Còn ở Nam Bộ vẫn có mưa vừa, có nơi mưa to.
Kèm theo rông với thời gian mưa rông tập trung chủ yếu về chiều và tối.
Trong cơn rông, người dân đề phòng với lốc sét và gió giật mạnh nguy hiểm.
Nhiệt độ từ nay cho đến ngày mùng 7 không quá 33 độ.